Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một vụ vận chuyển trái phép 30 bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ triệt phá.
Đây là vụ án thu giữ số lượng lớn ma túy.
Quá trình bắt giữ đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân và đối tượng.
Cụ thể, sáng ngày 10 tháng 6 tại khu 7 phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã bắt quả tang đối tượng Vàng A Lềnh trú tại tỉnh Hòa Bình.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin có tổng trọng lượng trên 10,3 kg.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô, một điện thoại di động và 12 triệu đồng tiền mặt.
Trong khi đó tại Điện Biên, hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Cũng vừa bị Bộ đội Biên phòng Điện Biên triệt phá, bắt giữ ba đối tượng.
Thu giữ 120 viên ma túy tổng hợp, 10 bánh heroin và 6 kg thuốc phiện.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 tại khu vực mốc 17 thuộc địa phận bản Nậm Là, xã Mường Nhé, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Bộ đội biên phòng Điện Biên đã bắt giữ hai đối tượng là Bun Son và Lếch Vang.
Cùng chú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào, cùng với tăng vật gồm 120.000 viên ma túy tổng hợp, 6 kg thuốc phiện, một súng kíp, 3 điện thoại di động.
Cùng ngày, tại bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ được đối tượng Sùng A Tỉnh.
Trú tại Điện Biên, thu giữ 10 bánh heroin và một xe máy. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều nay, Công an huyện Giao Thủy của tỉnh Nam Định cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra công an tỉnh.
Để làm rõ nguyên nhân hai vợ chồng tử vong bất thường tại nhà riêng. Vào sáng cùng ngày thì một người dân đến nhà của.
Hai nạn nhân ở xóm 8 xã Giao Tiến thì phát hiện hai vợ chồng này đã tử vong. Trong đó thì người vợ tử vong với một vết thương.
Ở phần cổ, còn người chồng chết trong tư thế treo cổ. Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành khoanh vùng khu vực xung quanh ngôi nhà, đồng thời huy động lực lượng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can ổ nhóm tội phạm trộm.
Xuyên quốc gia người Mông Cổ. Vào ngày 3 tháng 6, một nam thanh niên quốc tịch Thụy Điển cùng với bạn ăn phở.
Tại phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm thì bị mất trộm một chiếc ví bên trong gồm nhiều thẻ tín dụng và giấy tờ cá nhân.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày thì nam thanh niên nhận được tin nhắn từ ngân hàng với nội dung trừ tiền trên thẻ Visa.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng. Nhận được tin báo thì công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng ra soát và phát hiện nhóm đối tượng.
Người Mông Cổ nghi vấn đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và triệu tập được một đối tượng.
Đến ngày năm tháng 6, tổ công tác phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ 7 đối tượng.
Trong ổ nhóm trộm cắp trên tại một khách sạn ở địa bàn huyện Bến Cầu, thu giữ một số tang vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế cho biết đã làm rõ lái xe và phương tiện gây ra vụ tai nạn giao thông.
Làm một người tử vong tại chỗ.
Sau khi gây ra vụ tai nạn tại km 19 + 600 đường tránh Huế thuộc xã Thủy Bằng, thành phố Huế, tài xế đã bỏ trốn.
Đến tối ngày 12 tháng 6, công an tp Huế đã tạm giữ được lái xe cùng phương tiện gây tai nạn là ô tô đầu kéo biển kiểm soát 43.
Kéo theo rơ móc tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo của tỉnh Quảng Trị.
Liên quan đến vụ việc một tài xế của hãng xe Hoa Mai chạy ẩu, lấn làn còn đòi hành hung lái xe khác.
Chiều nay, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu cho biết đã mời tài xế điều khiển xe biển kiểm soát 72B 02370 lên làm việc.
Theo đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế xe Hoa Mai là Cao Quốc Kiệt.
Trú tại thành phố Vũng Tàu, hai lỗi là vượt xe trong trường hợp cấm vượt và đỗ xe gây ủn tắc giao thông với số tiền 7,5 triệu đồng.
Đồng thời tước bằng lái xe 2 tháng.
Trước đó thì chiều ngày 12 tháng 6 trên đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Vũng Tàu đang xảy ra kẹt xe thì xe khách 72B 02370 do Kiệt chạy lấn làn chiều ngược lại.
Khi không được lái xe 16 chỗ nhường đường thì Kiệt đòi hành hung tài xế xe 16 chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, hãng xe Hoa Mai đã yêu cầu Cao Quốc Kiệt dừng lái xe và sẽ xử lý nghiêm đối với tài xế này.
Thông tin mà phóng viên thời sự chúng tôi vừa mới ghi nhận, qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã phát hiện ổ nhóm hai đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất với số lượng rất lớn trên địa bàn.
Lần theo dấu vết, các trinh sát đã thu giữ được gần 5.500 bao thuốc lá điếu được vận chuyển rất tinh vi theo đường bưu điện.
Tổng số 5.440 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Trên bao bì phần lớn là tiếng nước ngoài.
Tất cả số hàng này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Cây thuốc thì được để trong các thùng hàng đóng cát tông và nó có nhãn, các loại nhãn mác khác.
Không thể hiện đó là để che giấu cái hành vi vận chuyển thuốc lá lậu.
Rất khó phát hiện.
Và các đối tượng thì vận chuyển thì thường với số lượng tương đối là lớn, khoảng 500 đến 1.000 cây thuốc.
Nó vi phạm nghiêm trọng vào trong cái luật.
Hình sự, tại vì trên 150 cây là khởi tố về cái tội buôn bán hàng cấm.
Hai đối tượng vận chuyển số thuốc lá này là Yu Yiwu, sinh năm 1988 tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Và Nguyễn Trí Thành, sinh năm 2001 tại Bắc Ninh.
Hiện cả hai đối tượng đều sống tại Hưng Yên.
Theo báo cáo điều tra qua mạng xã hội, Yu quen Thành trên mạng xã hội vào tháng 6 năm 2021.
Do Thành biết giao tiếp bằng tiếng Trung Quốc.
Nên Yu đã rủ Thành.
Đi làm phiên dịch riêng.
Tháng 5 năm 2022, Yu nói có lô thuốc lá điếu nhập lậu của bạn Yu gửi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội để chuyển đi Trung Quốc.
Nếu Thành có khách muốn mua thì sẽ giới thiệu để bán.
Tất cả số hàng hóa này được gửi theo hình thức chuyển phát nhanh.
Em với anh người Trung Quốc này thì có cái quan hệ khá thân thiết với bạn bè. Thế nên là từ trước đến.
Anh ý mỗi lần nhờ em đi thì em cũng chưa lấy công cán mà chỉ được anh ý đi ăn uống cùng anh ý thôi.
Lần này vận chuyển em cũng có biết là thuốc lá.
Nhưng mà do thiếu hiểu biết pháp luật nên là em cũng vẫn đi lấy hàng của anh ấy bình thường.
Qua vụ án này cho thấy tính chất, mức độ vận chuyển hàng hóa của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Cây thuốc Trung Quốc thì xuất xứ thì sản xuất từ bên Campuchia.
Thuốc này sẽ được đưa vào Trung Quốc để tiêu thụ nếu mà các đối tượng này chót lọt cái việc vận chuyển này.
Qua quá trình khai nhận thì cái giá nhập của một số loại thuốc này.
Thì có giá trung bình khoảng 450.000 một cây, tương đương là 45 đến 50.000 một bao.
Đấy là các loại có giá trung bình, còn có những loại đắt hơn thì có giá khoảng 100 đến 200 nghìn một bao.
Cơ quan công an xác định vụ việc có dấu hiệu của tội phạm vận chuyển hàng cấm.
Quy định tại khoản 3 điều 191 Bộ luật hình sự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Nhằm góp.
Tăng cường nguồn lực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ngày 22 tháng 1 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 042019 QĐ-TTg.
Về việc thành lập, quản lý và sử dụng quỹ phòng chống tội phạm.
Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 3 năm 2019, Bộ Công an chịu trách nhiệm quản lý.
Điều hành Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương theo quy định của pháp luật.
Từ đó đến nay, tại nhiều địa phương, nguồn quỹ này đã và đang được thực hiện có hiệu quả.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự về tính hiệu quả của nguồn quỹ này tại Công an tỉnh Hà Giang.
Bốn bánh heroin với tổng khối lượng 4.912,64 gram do hai đối tượng Trần Văn Dũng sinh năm một nghìn chín.
Và Đỗ Văn Viên sinh năm 1967, cùng chú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Đang trên đường đi vận chuyển đã bị phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Hà Giang bắt quả tang.
Trước thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng đánh án.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đã ký trao tặng bằng khen và tiền thưởng cho nhiều tập thể, cá nhân tham gia khám phá chuyên án. Trong những cái chiến công và trong những cái thành tích mà đạt được thì đối với cái công tác khích lệ động viên thì trong đó cái quỹ phòng chống tội phạm thì được lãnh đạo tỉnh cũng như là lãnh đạo công an.
Tỉnh hết sức là quan tâm động viên anh em cán bộ chiến sĩ hết sức là kịp thời. Đây là một cái nguồn cổ vũ động viên cũng như khắc phục những cái khó khăn trong anh em quá trình đấu tranh triệt phá các cái điểm. Chúng tôi coi đây là cái nguồn động viên về cũng như tinh thần cũng như vật chất để anh em tiếp tục trong cái thời gian tới để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ hơn. Tháng 6 năm 2020, Công an tỉnh Hà Giang đã chủ động phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Ban hành quyết định thành lập quỹ phòng chống tội phạm của tỉnh.
Mặc dù Hà Giang là địa bàn miền núi, đặc biệt khó khăn về kinh tế.
Nhưng ngay từ khi thành lập quỹ phòng chống tội phạm.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã trích nguồn ngân sách địa phương trên 900 triệu đồng để đưa vào quỹ.
Và giao cho công an tỉnh là đơn vị thường trực quản lý cũng như tham mưu để sử dụng.
Từ đó đến nay thì cũng đã có gần 40 cái tập thể và rất là nhiều cá nhân được hưởng từ cái nguồn như là quỹ này.
Mặc dù là với cái số tiền nó không lớn, đấy, mỗi một lần thì một tập thể cũng có thể chỉ được thưởng với cái số tiền từ 5 triệu đến 20 triệu.
Còn mỗi một cái cá nhân thì cũng thường chỉ được thưởng cái số tiền là từ 2 triệu đến 5 triệu.
Thế nhưng mà nó là một nguồn cổ vũ.
Rất là lớn đối với những cái tập thể hay là cá nhân.
Đặc biệt trong việc phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an tỉnh Hà Giang khuyến khích người dân trong việc cung cấp tin báo tội phạm.
Bên cạnh đó cũng sẽ có những đóng góp tích cực vào nguồn quỹ phòng chống tội phạm.
Để xây dựng một xã hội an ninh, an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tăng cường cái việc tuyên truyền với người dân trên địa bàn cũng như là các tổ chức cá nhân.
Để cộng đồng cái trách nhiệm để cùng với đóng góp các cái nguồn kinh phí nhất định cho cái quỹ này.
Để tạo cái nguồn lực cho cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng chống tội phạm là trách nhiệm không chỉ riêng ai.
Vì vậy, mỗi người dân cũng là những chiến sĩ trong mặt trận đấu tranh với cái xấu.
Với sai phạm bằng mọi hình thức như góp công, góp của, bằng những việc làm thiết thực và ý nghĩa.
Trong phiên làm việc vào chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022.
Với 462 trên 463 đại biểu có mặt ấn nút biểu quyết tán thành.
Chiếm 92,77% tổng số đại biểu. Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022.
Quyết gồm 4 điều, trong đó điều chỉnh thời gian trình đối với dự án luật đất đai sửa đổi từ chương trình cho ý kiến tại kỳ họp thứ 3 tháng 5 năm 2022 sang cho ý kiến tại kỳ họp thứ 4 tháng 10 năm 2022 và kỳ họp thứ 5 tháng 5 năm 2023, thông qua tại kỳ họp thứ 6 tháng 10 năm 2023.
Luật phòng chống rửa tiền sửa đổi cũng được Quốc hội cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ tư theo quy trình tại một kỳ họp. 5 dự án luật khác được bổ sung vào chương trình để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ tư là luật đấu thầu sửa đổi, luật giá sửa đổi, luật giao dịch điện tử sửa đổi, luật hợp tác xã sửa đổi và luật phòng thủ dân sự. Liên quan đến 3 dự án luật giao thông đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho biết, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có văn bản đề nghị cơ quan trình dự án nghiên cứu kỹ lưỡng ý kiến của đại biểu Quốc hội, báo cáo Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bằng văn bản.
Thành viên đoàn kiểm tra cũng đã thảo luận, thống nhất chương trình, kế hoạch kiểm tra chi tiết.
Đóng góp những ý kiến sâu sát toàn diện đối với Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng những cố gắng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong 6 tháng qua.
Đã góp phần quan trọng ổn định thị trường tài chính tiền tệ, góp phần vào sự ổn định và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt là trong thời kỳ phục hồi kinh tế sau dịch bệnh Covid-19. Chúng tôi cũng đánh giá rất cao những cái đóng góp.
phát biểu tại hội nghị đại tướng tô lâm chúc mừng những cố gắng của ngân hàng nhà nước việt nam trong sáu tháng qua
Làm việc thì các đồng chí cũng thấy là đảm bảo đúng cái nguyên tắc dân chủ khách quan, rồi đúng quy trình quy định của Đảng. Đấy.
Và đặc biệt là phải hạn chế đến mức thấp nhất những cái việc mà nó làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của hệ thống tổ chức ngân hàng.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các đơn vị được kiểm tra.
Phối hợp tốt với thành viên đoàn kiểm tra để hoàn thành mục tiêu yêu cầu đề ra.
Căn cứ kết quả kiểm tra, đoàn sẽ dự thảo báo cáo.
Gửi Ban cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tham gia ý kiến.
Sau đó, thống nhất dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra, báo cáo Ban Chỉ đạo Trung ương theo quy định.
Còn trong sáng nay, đoàn kiểm tra số 4 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn đã triển khai kế hoạch chương trình kiểm tra.
Tại Ban cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước.
Tại hội nghị, đoàn kiểm tra đã công bố kế hoạch số 18 và quyết định số 19 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo đó, nội dung kiểm tra tập trung vào công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế tiêu cực, công tác giám định, định giá.
Để đảm bảo các nội dung yêu cầu, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng, Kiểm toán nhà nước.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị thuộc diện được kiểm tra phối hợp chặt chẽ với đoàn kiểm tra.
Theo đúng mục đích, yêu cầu, chương trình, kế hoạch đã đề ra.
Đối với đoàn kiểm tra, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu tập trung kiểm tra công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo của Ban cán sự Đảng trong việc tổ chức quán triệt, triển khai các nghị quyết.
Chỉ thị của Đảng, văn bản quy phạm pháp luật của nhà nước về công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc.
Có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế tiêu cực.
Kiến nghị Bộ Chính trị và Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng các cái chủ trương giải pháp tiếp tục nâng cao hiệu quả với các mặt công tác này. Mà cái mục tiêu như tôi nói là làm sao chấn chỉnh được sớm. Đấy, từ đâu phát hiện ra được những cái sai sót, làm sao không để những cái sai sót nhỏ thành sai sót lớn, không để những cái vi phạm nhỏ thành những cái vi phạm lớn.
Không để từ những cái hành chính trở thành hình sự.
Đấy, cái đó rất quan trọng, kịp thời đối với các cơ quan.
Đại tướng Tô Lâm lưu ý công tác kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm, thiết thực, hiệu quả.
Tránh lãng phí, đảm bảo dân chủ khách quan, đúng nguyên tắc, đúng quy trình quy định của Đảng.
Quy định của đoàn kiểm tra đã ban hành, hạn chế đến mức thấp nhất.
Ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các cơ quan, tổ chức, đơn vị được kiểm tra.
Căn cứ kết quả kiểm tra, đoàn sẽ dự thảo báo cáo kết quả gửi Ban cán sự Đảng, Kiểm toán nhà nước.
Tham gia ý kiến tổ chức hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra.
Sau đó đoàn báo cáo kết quả lên Ban Chỉ đạo Trung ương theo quy định.
Cuối giờ chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc giữa lãnh đạo Bộ Công an với đoàn đại biểu thường trực.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Ban chỉ đạo đề án 06 và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo Bộ Công an giới thiệu khái quát một số vấn đề về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư phục vụ cải cách hành chính và hướng tới chính phủ số tại Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng và Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã trao đổi một số vấn đề liên quan đến quản lý dân cư.
Cũng như công tác phối hợp với Bộ Công an trong quá trình triển khai đề án 06 tại hai thành phố.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, việc quản lý dân cư hiện nay được Bộ Công an ứng dụng các giải pháp về ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong phân tích dữ liệu.
Đưa ra các bài toán hoạch định chính sách với các cấp có thẩm quyền để ứng dụng vào cuộc sống.
Bộ Công an sẽ tiếp tục đồng hành, phối hợp hỗ trợ tối đa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để triển khai đề án 06.
Đặc biệt chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh phát huy vai trò là cơ quan thường trực, phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành thành viên.
Để tham mưu với Thành ủy, Ubnd thành phố thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của đề án.
Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân sáng nay đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng.
Nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân năm 2022.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Bùi Văn Thạch, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân được tổ chức nhằm bồi dưỡng.
Nâng cao nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy, kỹ năng biên soạn văn bản, phương pháp tổ chức thực hiện nghiệp vụ văn phòng cấp ủy.
Cho lãnh đạo, cán bộ làm công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân.
Lớp bồi dưỡng có 132 học viên là các đồng chí lãnh đạo, cán bộ trực tiếp phụ trách công tác văn phòng cấp ủy.
Của Đảng bộ công an các đơn vị địa phương.
Tại lớp bồi dưỡng, các học viên sẽ được nghe giới thiệu, nghiên cứu 13 chuyên đề cơ bản về xây dựng bộ máy tổ chức Đảng.
Và các cơ quan tham mưu giúp việc cấp ủy Đảng, một số kỹ năng nghiệp vụ cơ bản của công tác văn phòng cấp ủy.
Và những điểm mới trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Giảng viên tham gia truyền đạt các chuyên đề tại lớp bồi dưỡng đều là những chuyên gia giàu kinh nghiệm thực tiễn.
Trong và ngoài công an nhân dân.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng dành nhiều thời gian để học viên thảo luận, khảo sát thực tế, trao đổi kinh nghiệm.
Về công tác văn phòng cấp ủy tại công an các địa phương và viết bài thu hoạch.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác văn phòng cấp ủy nói chung.
Trong công an nhân dân nói riêng.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Và các đơn vị chức năng tạo điều kiện tối đa để lớp bồi dưỡng đạt hiệu quả cao nhất.
Trong đó đặc biệt chú trọng xây dựng đề cương bài giảng để phục vụ tốt nhất quá trình học và nghiên cứu.
Giúp học viên có thể vận dụng vào quá trình công tác tại đơn vị, địa phương mình.
Trong quá trình diễn ra lớp học, Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Chịu trách nhiệm tổng hợp đánh giá, phân loại kết quả học tập của học viên, báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương theo quy định.